Sau 2 ngày xét xử, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên vừa tuyên án đối với các bị cáo Phạm Thanh Bình.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vinasin, Võ Tân, Giám đốc Công ty Cổ phần Công nghiệp Nông Thủy sản Phú Yên.
Và Dương Sơn Hoan, kế toán trưởng công ty này, về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Hành vi phạm tội của các bị cáo được quy định tại khoản 3 điều 165 Bộ luật Hình sự, sửa đổi bổ sung năm 2009.
Bị cáo Phạm Thanh Bình bị tòa tuyên án 3 năm tù giam, Võ Tân 3 năm tù cho hưởng án treo, Dương Sơn Hoan 2 năm tù cho hưởng án treo.
Các năm 2007, 2008, ba bị cáo đã có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn, cố ý làm trái quy định của nhà nước trong quản lý kinh tế.
Tổ chức thi công đóng tàu khi chưa được thẩm định, phê.
Duyệt dự án theo quy định tại Nghị định 52/1999 NDCP của Chính phủ về đầu tư và xây dựng.
Hậu quả gây thiệt hại cho công ty cổ phần công nghiệp nông thủy sản Phú Yên trên 5,1 tỷ đồng.